Lãnh đạo huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng cho biết, tại thôn Đạ Nghịt, xã Lát, huyện Lạc Dương.
Một người dân vừa bị lũ cuốn mất tích. Hiện lực lượng chức năng địa phương đang triển khai công tác tìm kiếm cứu hộ.
Nạn nhân là anh Lâm Văn Thoan, sinh năm 1979, ngụ tại huyện Lâm Hà, làm thuê cho các nhà vườn tại xã Đạ Nghịt.
Trưa nay ngày 11 tháng 11, khi anh Thoan đi qua đập tràn Băng Tiêng bị lũ cuốn xuống lòng hồ thủy điện.
Đạ Dâng, Đạ Cho Mo. Lực lượng chức năng đã tiến hành tìm kiếm thi thể anh Thoan, nhưng đến cuối giờ chiều nay vẫn chưa thấy.